Có thể yên tâm tin tưởng vào cái việc mà phòng vệ cho bản thân và gia đình. Có thể thấy, những việc làm tuy nhỏ bé nhưng trách nhiệm và thiết thực của cán bộ.
Chiến sĩ công an huyện Vân Đồn đã và đang góp một phần công sức.
Nhiệm vụ và công cuộc chung tay phòng chống dịch COVID-19 trên cả nước.
Từ ngày 19 tháng 3, hành khách từ vùng dịch qua sân bay Nội Bài sẽ được phân luồng.
Đi cách ly tập trung rồi mới y tế và lấy mẫu xét nghiệm ngay tại điểm cách ly.
Việc thay đổi địa điểm khai báo y tế để giảm ùn tắc do thực hiện nhiều thủ.

Y tế đối với khách nhập cảnh, khách của các chuyến bay không thuộc vùng dịch.
Đến sân bay Nội Bài sẽ được Viện Kiểm dịch Y tế Quốc tế phát tờ khai y tế.
Khai báo y tế tại các bàn được bố trí sẵn tại nhà ga.
Sau đó nộp tờ khai cho nhân viên y tế kiểm tra thông tin.
Với người khai báo điện tử, đối chiếu thông tin hành khách đã có trong hệ thống.
Sau khi hoàn thành khai báo y tế, hành khách đi qua khu vực có máy đo thân nhiệt tự động.
Để ra khu vực làm thủ tục nhập cảnh.
Khách không có triệu chứng bất thường về sức khỏe sau khi hoàn thành thủ tục nhập cảnh.
Sẽ được nhận hành lý ký gửi và kiểm tra hải quan trước khi ra khu vực công cộng và rời khỏi sân bay.
Chiều ngày 19 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành họp bàn các giải pháp.
Trong đó nhấn mạnh phải quyết liệt thực hiện các giải pháp trong khoảng 10 ngày.
Nhận định trong vòng 10 ngày là thời gian vàng để chống dịch.
Ngay trong cuộc họp.
Lãnh đạo tp Hcm đã yêu cầu các đơn vị không được chủ quan.
Và phải quyết liệt thực hiện chuẩn bị kỹ các công tác điều trị, cách ly và phòng dịch.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trên địa bàn đã ghi nhận 13 trường hợp dương tính covid mười chín.
Trong đó 3 trường hợp đã điều trị khỏi.
Ngay từ khi có các dấu hiệu, các ca dương tính đã được cách ly và khoanh vùng những người tiếp xúc.
Với phương châm không chủ quan nên công tác điều trị và cách ly tp hcm.
Hiện đang được sẵn sàng và tăng tốc chuẩn bị thêm.
Tp hcm xác định 47 bệnh viện sẵn sàng điều trị với quy mô 679 giường.
Một số bệnh viện để trở thành khu chuyên về điều trị như bệnh viện Cần Giờ.
Các khu cách ly vẫn đang được tiếp tục chuẩn bị với việc chính thức đưa ký túc xá Tp Hcm vào trở thành khu cách ly.
Phương án của tp hcm là điều trị và cách ly ở các đơn vị ngoại thành.
Thưa quý vị, những ngày này số người từ vùng dịch về nước vẫn không ngừng tăng cao.

Thì tổ chức xét nghiệm test nhanh là điều kiện đầu tiên.
Hiện Hà Nội đã khẩn trương triển khai tập huấn cấp tốc cho hơn 200 cán bộ y tế.
Để bổ sung thêm nguồn nhân lực cho công tác lấy mẫu xét nghiệm tại các quận huyện trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Để làm tốt công tác lấy mẫu, điều đầu tiên các cán bộ y tế cần nắm vững.
Đó chính là công tác đảm bảo an toàn khi tiếp xúc với bệnh nhân lấy mẫu.
Quy trình mặc đồ bảo hộ với 9 bước cơ bản.
Giáo viên truyền đạt cẩn thận cho các học viên nơi đây.
Thật ra thì các cán bộ y tế là họ đã có những cái kiến thức rất là cơ bản.
Về việc lấy mẫu, về việc thực hành an toàn rồi.
Thế vì là cái việc huy động này thì bọn mình là giống như kiểu bổ túc thêm.
Cái kiến thức có hai nội dung chính.
Nội dung thứ nhất là tập huấn về lấy mẫu.
Làm thế nào để đảm bảo lấy đúng loại mẫu này, đúng chất lượng mẫu.
Để cho đảm bảo cho cái việc tiến hành các cái khâu xét nghiệm đằng sau.
Và một cái nội dung thứ hai là đảm bảo an toàn.
Trong cái công việc là tiếp xúc với người bệnh, lấy mẫu và xử lý sau khi lấy mẫu.
Tuy nhiên, với thời gian đào tạo ngắn.
Làm thế nào để truyền đạt được kiến thức cơ bản?
Cũng là bài toán đặt ra cho các giảng viên ở đây.
Cái nội dung đào tạo tập huấn của chúng tôi được thiết kế giống như là.
Đào tạo theo kiểu là cầm tay chỉ việc.
Là mọi cái nội dung mà chúng tôi truyền tải đây thì nó rất là thực tế.
Dạy cái gì, sử dụng cái gì thì các bạn ấy sẽ dùng đúng những cái phương tiện.
Thiết bị như thế để đi tiến hành thực hiện ngoài thực địa.
Thí dụ như là lấy mẫu thì là tất cả các cái dụng cụ.
Các cái bình thường có rất nhiều cái loại hóa chất sinh phẩm.
Hay là cái dụng cụ khác nhau.
Thế nhưng chúng tôi dạy đúng cái loại mà các bạn ấy sẽ dùng.
Về cái cơ bản thì là đã làm rồi.
Nhưng mà về cái dịch bệnh Covid-19 là bây giờ tình hình là rất nguy hiểm.
Được hôm nay được tập huấn về cái lý thuyết.
Về những cái cơ bản để khi đi lấy máu làm sao để cho nó đảm bảo an toàn.
Cơ quan cử đến là để.
Tập huấn để tăng cường cho cái đợt lấy mẫu xét nghiệm đợt tới này.
Thì qua cái bài giảng của cô ngày hôm nay thì mình cảm thấy là rất là dễ hiểu.
Thứ hai là mình cũng đã tiếp thu được kiến thức cơ bản.
Về cái quy trình để lấy mẫu bệnh phẩm làm sao để cho nó đúng và đảm bảo.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã tiến hành tập huấn.
Cho gần 100 sinh viên đến từ Đại học Y.
Và hơn 200 cán bộ y tế tại các quận huyện.
Không có nhầm lẫn. Trung tâm Kiểm soát bệnh tật có đề xuất là chúng ta sẽ.
Huy động mỗi quận huyện ít.
Là thêm 3 người để tổ chức tập huấn để chúng ta có thể lấy mẫu bệnh phẩm.
Sau đó thì vận chuyển lên trung tâm kiểm soát bệnh tật Hà Nội để xét nghiệm.
Số người từ vùng có dịch ở các nước về rất cao.
Nên số người ở khu vực tập trung cách ly sẽ tăng nhanh.
Để phục vụ công tác xét nghiệm thì đây sẽ là đội ngũ y tế xung kích.
Tại các địa bàn quận huyện trên thành phố.
Quý vị vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay tiếp tục với phần điểm báo.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Viu Anh.
Thưa quý vị, dự án thu phí tự động không dừng đã nhiều lần chậm tiến độ.
Do vướng mắc giữa đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí và nhà đầu tư.
Sau nhiều lần trì hoãn, đến nay dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2.
Đang có những bước tiến triển khả quan về tiến độ.
Theo báo Lao Động.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án thu phí không dừng giai đoạn 2.
Tại cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý chủ trương cho phép Viettel.
Được tham gia góp vốn, thành lập doanh nghiệp.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc để sớm thực hiện dự án thu phí không dừng.
Sau khi tích cực đàm phán.
Các nhà đầu tư đã đi đến thống nhất để Viettel nắm giữ tỷ lệ 86% trong dự án.
Các nhà đầu tư còn lại nắm giữ 14.
Để đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án thu phí không dừng giai đoạn 2.
Theo nhiều chuyên gia, Viettel là một trong những doanh nghiệp công nghệ hàng đầu của Việt Nam.
Nên việc hoàn thành dự án thu phí không dừng trong năm 2020 là hoàn toàn có cơ sở.
Với kỳ vọng xây dựng bộ mặt đô thị hiện đại, văn minh.
Thời gian qua, đã có một số tuyến phố tại Hà Nội được xây dựng theo mô hình kiểu mẫu.
Tuy nhiên, sau một thời gian vận hành.
Đã bộc lộ nhiều vấn đề bất cập.
Dẫn đến không thể nhân rộng mô hình.
Theo nhiều chuyên gia, sở dĩ những tuyến phố được kỳ vọng là kiểu mẫu tại Hà Nội không đạt được kết quả.
Vì chưa có một khung quy chuẩn nhất định khi xây dựng.
Các tuyến kiểu mẫu ở Hà Nội mới dừng lại ở phạm vi nhỏ lẻ, thiếu giám sát.
Dẫn tới mất kiểm soát khi người dân làm ngược lại chủ trương.
Còn theo kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Hội Kiến trúc sư Hà Nội.
Để tránh hiện tượng làm nghiệp dư như một số nơi thời gian qua.
Chính quyền các quận cần tham vấn cơ quan chuyên môn trước khi sửa sang đường phố.
Thậm chí đưa phương án ra triển lãm để lấy ý kiến người dân.
Người dân chỉ sơn sửa khi bằng lòng, thậm chí khi đó họ còn góp tiền với nhà nước.
Việc Bộ Xây dựng cho phép phát triển căn hộ là nhà ở thương mại diện tích 25 m2.
Và tỷ lệ xây dựng căn hộ nhỏ dưới 45 m hai không vượt quá 25% số căn hộ trong các dự án nhà ở.
Kể từ ngày.
1 tháng 7 sắp tới đã gây ra những luồng dư luận trái chiều.
Theo nhiều chuyên gia xây dựng, ở các đô thị lớn như Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà ở diện tích nhỏ đang rất cần thiết cho những hộ ít người và hộ thu nhập thấp.
Để dần thay thế hàng trăm nghìn phòng trọ không đảm bảo điều kiện tối thiểu.
Vấn đề này ngày càng trở nên cấp thiết hơn khi mỗi năm dân số cơ học ở hai thành phố này.
Tăng thêm đến hàng trăm nghìn người.
Tuy nhiên, Bộ Xây dựng cho phép làm căn hộ 25 m hai trong các dự án thương mại.
Chỉ là giải pháp tình thế.
Để giải quyết vấn đề bức xúc về nhà ở của thị trường.
Nhưng về lâu dài lại không phù hợp, nguy cơ hình thành khu nhà ổ chuột trên cao.
Quá tải hạ tầng đô thị.
Nếu làm không tốt, căn hộ 25 m2 sẽ để lại hậu quả khó khắc phục cho xã hội.
Dù gặp không ít khó khăn do dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Nhưng các đơn vị hoạt động trong ngành du lịch cho biết họ hoàn toàn thông cảm với chính phủ.
Khi triển khai những biện pháp phòng chống dịch và chuẩn bị các phương án.
Để sau kỳ ngủ đông.
Tìm cách trở lại.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, nhiều doanh nghiệp cho biết họ đang cố gắng đàm phán.
Với các nhà cung cấp để giảm thiểu thiệt hại, đồng thời tìm cách thích nghi với hoàn cảnh mới.
Những ngày này, nhân viên vẫn thực hiện kế hoạch bán tour cho tháng 6, tháng 7.
Tất cả đều hy vọng dịch bệnh được kiểm soát sớm, du lịch sẽ có cơ hội phục hồi.
Chia sẻ thêm về tình hình hiện nay, lãnh đạo Tổng cục Du lịch cũng cho rằng.
Ưu tiên hàng đầu vẫn là chống dịch.
Việc tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài đến Việt Nam được du khách quốc tế.
Xem như du lịch Việt Nam sẽ ngủ đông một tháng.
Và các hoạt động chuẩn bị cho thị trường du lịch trở lại vẫn đang được các đơn vị ráo riết chuẩn bị.
Vâng, vừa rồi là một số nội dung nổi bật có trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Trong Sáng Phương Nam từ.
Trường quay Thành phố Hồ Chí Minh. Xin mời biên tập viên Đào Duy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh, xin kính chào tất cả quý vị khán giả.
Thưa quý vị, như Sáng Phương Nam đã đưa tin thì các buồng khử khuẩn toàn thân di động.
Đã bắt đầu triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, không dừng lại ở công trình thành đoàn mà những ngày vừa qua thì các đơn vị tư nhân.
Cũng bắt tay vào sản xuất mô hình này, vừa góp phần đẩy lùi sự lây lan của Covid-19.
Vừa tạo công việc giữ chân người lao động.
Đêm 18 tháng 3.
Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ trực thuộc Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt tay cùng Đại học Bách khoa trực thuộc Đại học Quốc gia thành phố.
Giới thiệu sản phẩm buồng khử khuẩn toàn thân di động.
Đây được xem là phiên bản hoàn thiện hơn so với buồng được giới thiệu tại huyện Hóc Môn cách đây ít ngày.
Với công nghệ siêu âm tạo hạt nước cực nhỏ, buồng gần như không tạo cảm giác ướt khi người bước vào.
Cái nguyên lý này thì nó đơn giản thôi em, tức là thay vì nó tự động hóa cái quá trình mà chúng ta phun bằng tay thôi.
Thì người bước vô thì nó nhận tín hiệu là có người, thì bắt đầu nó phun rồi nó định thời gian.
Xong thời gian thì nó báo hết thì ra thôi, nó rất đơn giản.
Thực sự ra nó khó về mặt kỹ thuật thì nó không khó, nhưng vấn đề là cái yêu cầu nó hơi gấp.
Do đó là làm gần như cả ngày cả đêm làm cho nó kịp.
Trong cái thời điểm này em biết là đang mùa dịch mà mọi thứ nó block kê hết.
Tức là đi mua vật tư nó rất là khó, ví dụ vậy thôi, chứ còn thực sự ra về mặt kỹ thuật thì nó không có cái gì.
Thứ nhất, hiện tại đây là những cái khu vực.
Cách ly. Mình thấy là những cái chung cư như vừa rồi khi mà cách ly thì cái đi ra đi vào thì có thể phục vụ cho người dân.
Rồi những cái khu vực bệnh viện là những cái nơi là mình thấy là cái nhu cầu này nó cần.
Có thể không phải là bây giờ không mà sau này hết dịch thì nó vẫn còn cái nhu cầu đó.
Rồi tiếp tục là những cái sở ban ngành, những cái cơ quan nhà nước hay tiếp dân.
Người dân đi ra đi vào thì mình nghĩ đặt những cái bộ máy như thế này thì nó cũng sẽ giúp hạn chế cái tình hình lây nhiễm hay là bệnh dịch.
Bên cạnh các đơn vị nghiên cứu khoa học, nhiều doanh nghiệp có kiến thức lắp đặt hệ thống tương tự cũng đã bắt tay xây dựng các buồng khử khuẩn.
Anh Nguyễn Trương Tuyến với nhiều năm kinh nghiệm trong lắp đặt hệ thống phun rửa tự động và hoạt động dây chuyền.
Cũng vừa giới thiệu hệ thống buồng khử khuẩn.
Điểm khác biệt đáng kể là loại buồng này tinh gọn hơn, giấu được các ống dẫn dung dịch khử khuẩn.
Đồng thời với hình thức phun ngang toàn bộ, người dùng xoay hai vòng khi đứng trong buồng sẽ được khử trùng trên diện tích lớn hơn.
Thì đầu tiên là mình chọn tất cả những cái chất liệu này là chất liệu tốt hết.
Ví dụ như là những cái inox ở đây là mình dùng toàn bộ là những cái inox 304 hoặc là 316 rất là tốt để nó đảm bảo được trong cái việc mà kháng khuẩn.
Cái thứ hai nữa là từ cái cấu thành của cái máy mình không để một cái nút bấm nào cả.
Để ví dụ như là mình bệnh nó không có gây ảnh hưởng tới cái người mà khi mà bước chân vào cái.
Buồng khử khuẩn này thì bản thân mình cũng rất là mong muốn là xã hội hóa rộng rãi cho nhiều người biết đến.
Trước tiên là bản thân mình cũng phải vượt qua được cái tình hình khó khăn trong kinh doanh hiện tại.
Những cái sản phẩm như thế này trong cái thời gian như thế này nó sẽ giúp cho đội ngũ của mình cũng có được một cái lượng công việc nó tốt.
Nó ổn định để giải quyết cái bài toán nhân công có thể là trong ngắn hạn nó bị giảm xuống.
Không nghĩ đến cái vấn đề lợi nhuận của những cái sản phẩm như này mà chi phí sản xuất ra nó chỉ đủ bù đắp lại.
Cái vấn đề là chi phí về các cái linh phụ kiện để có thể sản xuất và cộng với lại cái vấn đề là duy trì được đội ngũ để sống và tồn tại được trong cái thời điểm khó khăn như vậy.
Đó là chính là cái mong muốn của mình.
Còn làm thế nào đó để cái sản phẩm này đến được nhiều người hơn, để xã hội hóa, để nhiều người có thể kháng khuẩn được.
Có thể có được một cái môi trường an toàn trong lành.
Đó là mong ước của mình cũng như tất cả cái đội ngũ của mình.
Hai mẫu bồn rửa này hiện được lắp đặt với giá giao động từ 30 đến 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, tuổi thọ của các thiết kế này có thể dùng nhiều năm.
Đặc biệt với sự hỗ trợ của các đoàn thể tại thành phố Hồ Chí Minh cung cấp miễn phí hoặc với giá rất ưu đãi dung dịch sát khuẩn.
Cơ sở y tế và cả những địa điểm phải theo dõi cách ly đang cố gắng liên hệ để được lắp đặt, phục vụ công tác phòng chống Covid-19.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho biết đang phối hợp với Công an huyện Phúc Thọ.
Xử lý tài xế hất trung úy cảnh sát giao thông lên nắp capo trên đường vành đai 3 thuộc địa bàn đội cảnh sát giao thông số 6.
Vào chiều ngày hôm nay, tài xế đã ra trình diện tại cơ quan công an.
Theo thông tin ban đầu, tài xế này là Hà Quốc Huy, 22 tuổi, trú tại Sơn Tây, Hà Nội.
Người này được xác định điều khiển taxi của hãng taxi Sơn Tây.
15 h ngày 19 tháng 3 trên đường Phạm Hùng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Một cảnh sát giao thông đã yêu cầu lái xe taxi vi phạm giao thông dừng xe để kiểm tra.
Không chấp hành yêu cầu, lái xe này đã lao thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sau hành động này, chiến sĩ cảnh sát giao thông đã bị hất lên capo.
Nhưng tài xế vẫn không dừng lại mà tiếp tục cho ô tô tăng ga chạy dọc đường Phạm Hùng, quận Cầu Giấy.
Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân, Tố Hữu, quận Hà Đông rồi bỏ chạy.
Khi ô tô taxi này chạy đến Tố Hữu thì trung úy cảnh sát giao thông đã nhảy được xuống.
Rạng sáng ngày 19 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua khu phố Xuân Đồng, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Xe tải tông trực diện vào ba thanh niên điều khiển xe máy đang qua đường khiến một người chết, hai người nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 50 phút rạng sáng cùng ngày.
Chiếc xe tải mang biển số 37C 15773 chưa rõ người điều khiển lưu thông trên quốc lộ 14.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn đường giao nhau giữa quốc lộ 14 và đường Nguyễn Huệ.
Cùng lúc này, chiếc xe máy chở ba người mang biển số 37M1 21536 chạy từ đường Nguyễn Huệ với tốc độ cao ra đường quốc lộ 14.
Gặp tình huống bất ngờ, tài xế xe tải không kịp xử lý, tông thẳng vào xe máy của ba nam thanh niên.
Cú tông khá mạnh khiến cả ba ngã xuống đường, một thanh niên ngồi sau tử vong, hai người khác bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Việc kiểm tra xử lý đối với các trường hợp vi phạm an toàn giao thông vẫn được duy trì thường xuyên trên toàn quốc.
Việc kiểm tra này được tiến hành song song với những biện pháp tuyên truyền và đảm bảo an toàn mùa dịch, phòng ngừa khả năng lây nhiễm dịch bệnh, ghi nhận của phóng viên thời sự tại Quảng Ninh.
Ngoài việc xử lý các lỗi vi phạm giao thông thường gặp, trong dịp này, cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường tuần tra các phương tiện vận tải hành khách.
Ngăn chặn xử lý các trường hợp người nhập cảnh không qua khai báo y tế, các phương tiện vận chuyển động vật hoang dã trái phép.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Nhằm chia sẻ những khó khăn của nhân dân trong việc thiếu nước ngọt sinh hoạt do hạn mặn kéo dài.
Sáng ngày 19 tháng 3, Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre phối hợp cùng huyện đoàn Mỏ Cày Bắc đã đến xã Thạnh Ngãi, Mỏ Cày Bắc tổ chức tặng 800 mét khối nước ngọt sinh hoạt cho nhân dân hai xã Thạnh Ngãi và Thanh Tân.
Nguồn nước cấp cho nhân dân đợt này được Công an huyện Mỏ Cày Bắc vận động mạnh thường quân tài trợ kinh phí dùng tàu sắt để chở nước ngọt từ thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Việc tặng nước sinh hoạt cho nhân dân đây là tình cảm của cán bộ chiến sĩ công an huyện chia sẻ những khó khăn vất vả của bà con trong đợt hạn mặn. Thời gian tới.
Công an huyện Mỏ Cày Bắc sẽ tiếp tục vận động hỗ trợ nước sinh hoạt cho nhân dân các địa phương trên địa bàn huyện nhằm giảm bớt phần nào khó khăn của bà con trong đợt hạn mặn năm nay, qua đó xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó giữa cán bộ chiến sĩ với nhân dân.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục phải điều chỉnh thời gian kết thúc năm học cũng như lùi thời gian thi quốc gia.
Đây là lần thứ hai.
Bộ Giáo dục có sự điều chỉnh này.
Cụ thể, năm học sẽ kết thúc trước ngày 15 tháng 7, còn kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.
Điều chỉnh thời gian kết thúc năm học, thời gian thi quốc gia, bộ này cũng kéo theo nhiều thay đổi.
Ghi nhận của phóng viên INTV.

Cũng đã có văn bản yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo tiếp tục tăng cường các hình thức dạy học qua internet và truyền hình.
Về vấn đề này, trước đó nhiều giáo viên và học sinh cũng đặt ra câu hỏi việc dạy và học qua truyền hình, Internet có được công nhận hay không?
Các cái địa phương nào đấy có cái hệ thống để tổ chức dạy học qua internet trực tuyến đấy mà đảm bảo được những yêu cầu mà bộ quy định.
Thì khi đó cái việc học của học sinh đã được giám sát đảm bảo chất lượng.
Và khi đó cái việc kiểm tra.
Đánh giá cái quá trình học của các em đối với những cái bài học ở trên internet đó là được xác nhận.
Thì như vậy là các nhà trường có quyền tự chủ rồi, sẽ phải công nhận cái kết quả đó của các em.
Đối với kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ tổ chức với phương thức ổn định như năm ngoái.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có những điều chỉnh cho phù hợp với tình hình mới.
Bộ sẽ xây dựng và sớm công bố đề thi tham khảo cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.

Qua đó nhằm định hướng cho các nhà trường tổ chức việc dạy học và ôn tập.
Do vậy, học sinh và giáo viên không nên quá lo lắng.
Đây được xem là vùng đất khắc nghiệt nhất của tỉnh Đắk Lắk.
Chưa nắng đã khô, chưa mưa đã ngập, khiến cho cuộc sống của người dân vô cùng khó khăn.
Vâng, khó khăn là vậy nhưng mới đây có 4 hộ dân tại xã này đã viết đơn xin chính quyền địa phương cho rút khỏi diện hộ nghèo.
Nhường lại những ưu tiên mà mình được hưởng cho hộ khác.
Đây cũng là câu chuyện mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị khán giả trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Đây là gia đình ông Nông Văn Ngãi ở thôn 13, xã Ia Rơ Vê.
Thực hiện dự án di giãn dân, gia đình ông đã tới đây lập nghiệp.
Được nhà nước hỗ trợ xây dựng căn nhà cấp 4 chừng 30 mét vuông.
Nhưng sau bao nhiêu năm, gia đình ông vẫn chưa có điều kiện chát vữa.
Thế nhưng cuối năm 2019 vừa qua, ông Ngãi đã tự nguyện viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Bây giờ lắm cảnh ở trong thôn này lắm người còn nghèo hơn tôi nhiều.
Tôi cũng không phải khá giả đâu, nhưng mà thấy mình thế là mình cũng nên rút ra để.
Dành phần cho những người ta còn mới xây dựng gia đình này, con cái còn học hành này.
Gia đình người ta còn khó khăn hơn tôi nhiều.
Thế là tôi trình bày với lãnh đạo thôn với lại trình với chính quyền xã.
Thế là tôi xin ra khỏi hộ nghèo ở trong thôn 13 này.
Còn đây là gia đình bà Mai Thị Thủy ở thôn 10, xã Iarv.
Năm 2011, bà Thủy từ thành phố Hồ Chí Minh đến đây lập nghiệp.
Mặc dù kinh tế gia đình hiện vẫn còn nhiều khó khăn, vẫn thuộc diện hộ nghèo.
Nhưng sau nhiều đêm suy nghĩ, bà Thủy cũng đã làm đơn tự nguyện xin ra khỏi hộ nghèo.
Để nhường chế độ đó cho những hộ còn khó khăn hơn.
Khi lập cái quán ra bán thì coi như mỗi ngày thấy kiếm cũng hơn 100.000.
Do cuộc sống như vậy là tạm ổn.
Coi như là cái miếng ăn là mình tạm ổn.
mình trồng trọ trăng nuôi rồi thêm thì cái cuộc sống mình đã được rồi
Thôi xin thoát nghèo.
Để cái phần nghèo mình nhường lại cho những cái hộ nào người ta còn khó khăn hơn.
Ngoài gia đình ông Ngãi và bà Thủy.
Tại xã biên giới này, cuối năm 2019 vừa qua.
Còn có thêm hai hộ khác cùng viết đơn được ra khỏi diện hộ nghèo.
Hành động này cho thấy sự thay đổi về nhận thức và sự tự nỗ lực vươn lên.
Bỏ dần tư tưởng trông chờ ỷ lại của người dân ở xã miền núi còn nhiều khó khăn này.
Đây là một cái ý tưởng rất là hay.
Mà cũng là cái mạnh dạn của người dân.
Họ muốn vươn lên bằng chính cái nghị lực của mình.
Do đó thì cấp ủy chính quyền địa phương rất là hoan nghênh.
Và cũng muốn nhân rộng cái mô hình này.
Để cho những cái hộ gia đình khác họ lấy đó làm cái gương.
Bởi vì chăm lo hết cho mọi người dân.
Thì cũng đòi hỏi có một cái khoảng thời gian nó dài.
Và có nhiều chính sách nó hợp lý.
Nhưng mà hiện nay thì cái nguồn lực của địa phương nó cũng có hạn.
Chủ yếu là.
Sự hỗ trợ của tỉnh, của huyện.
Chứ không địa phương thì cái nguồn thu nó ít lắm.
Cho nên là cũng mong muốn rằng là bà con mình tự thân vận động.
Để làm sao đó xây dựng và phát triển kinh tế của gia đình.
Góp phần vào xây dựng địa phương.
Và cũng là bớt đi cái áp lực cho ngân sách của nhà nước.
Những tấm gương tự nguyện làm đơn thoát khỏi danh sách hộ nghèo.
Sẽ là động lực để các hộ gia đình khác nỗ lực vươn lên.
Họ cũng đang mang đến làn gió mới.
Cho công cuộc giảm nghèo trên cả nước.
Và từ đó, nhiều mô hình phát triển kinh tế giảm nghèo bền vững.
Cũng sẽ được phát triển và nhân rộng.
Để xây dựng những vùng quê thêm no ấm, giàu đẹp.
Vâng, những tấm gương tự nguyện làm đơn thoát khỏi danh sách hộ nghèo.
Như là một điểm sáng trong công cuộc giảm nghèo trên cả nước.
Hình ảnh này cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.